Danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải Yên Bái đã chính thức được nằm trong top 20 điểm đến sắc màu nhất thế giới do tạp chí du lịch CN Traveler bình chọn.
Giải thưởng thường niên của tạp chí CN Traveler được biết đến như đỉnh cao của ngành du lịch thế giới.
Và trong bảng xếp hạng mới nhất, những điểm đến sắc màu nhất trên thế giới, ruộng bậc thang Mù Cang Chải đã xuất sắc vượt qua mọi đối thủ khác và được vinh danh trên tạp chí này.
Ruộng bậc thang Mù Cang Chải ở tỉnh Yên Bái trở nên nổi tiếng trên mạng xã hội Instagram với những bức ảnh có góc chụp đầy ấn tượng.
Các thửa ruộng bậc thang chuyển từ xanh sang vàng khi lúa chín vào tháng 10 hàng năm.
Vào thời điểm này cũng có nhiều lễ hội hấp dẫn được diễn ra tại đây, thu hút khách du lịch trong và ngoài nước.